Trong phiên họp sáng nay của Ủy ban Thường vụ Quốc hội khóa 14 đã có nhiều ý kiến của các bộ ngành.
Ủy ban về việc nên hay không nên đưa lý lịch tư pháp của pháp nhân vào dự án luật sửa đổi bổ sung.
Một số điều của luật lý lịch tư pháp. Tham dự và điều hành phiên họp có đồng chí Tòng Thị Phóng.
Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội cùng các Phó Chủ tịch Quốc hội Uông Chu Lưu, Phùng Quốc Hiển, Đỗ Bá Tỵ.
Mặc dù đa số các đại biểu thống nhất cao với sự cần thiết phải ban hành luật sửa đổi bổ sung.
Một số điều của luật lý lịch tư pháp. Tuy nhiên, việc đưa lý lịch tư pháp của pháp nhân vào dự án luật.
Đã nhận được nhiều ý kiến chưa thống nhất của các đại biểu.
Bà Lê Thị Nga, chủ nhiệm Ủy ban Tư pháp cho rằng việc đưa lý lịch tư pháp của pháp nhân vào dự án luật là rất cần thiết.
Không thể không có quy định này bởi lý lịch tư pháp là lý lịch về án tích.
Chứng minh một người có hay không có án tích, bản án, các quyết định xử phạt của tòa án.
Tượng bị truy tố hình sự thì con người, cái lý lịch của họ quan trọng như thế nào để các đồng chí nói là có một cái quyển luật này? Thì pháp nhân người ta cũng cần chứ tại sao lại không cần? Mà tại sao lại không ảnh hưởng đến cái hoạt động kinh doanh của họ?
Trong đó có quy định xóa án tích, có quy định đương nhiên xóa án tích, có quyết định xóa án tích theo cái tòa án quyết định.
Rõ ràng là cái này rất cần thiết về cái vấn đề pháp nhân.
Không phải chỉ có riêng cơ quan công an là lấy lý lịch tư pháp về án tích đâu ạ.
Bởi vì còn một số các cơ quan kinh tế.
Bố trí xem xét này khác, có các nội dung ấy thì người ta đều cần phải có một cái cụ thể hơn. Cụ thể.
Nhất là khi bố trí nhân sự.
Thông qua ý kiến của các đại biểu.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội nhận thấy vẫn còn một số nội dung quan trọng của dự án luật như.
Cơ quan nào có thẩm quyền thi hành án đối với pháp nhân.
Các hình phạt áp dụng cho pháp nhân vi phạm chưa được các đại biểu thống nhất.
Vì vậy, dự án luật cần phải được nghiên cứu, xem xét lại các nội dung này để bảo đảm tính pháp lý.
Vì đây là vấn đề liên quan rất lớn đến quyền của con người và những hoạt động sản xuất, kinh doanh của họ.